Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Tại chỗ, các lực lượng chức năng đã thu giữ 10 gói ma túy tổng hợp bên trong có chứa 2.000 viên hồng phiến.
Tại cơ quan công an, Lương Phi Chuẩn khai nhận đã sang Lào mua số ma túy nói trên của một đối tượng người Lào không rõ tên tuổi.
Sau đó đem về Quan Hóa để bán kiếm lời.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ việc xử lý gần 100 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy tại hai quán.
quán bar và quán karaoke trên địa bàn thành phố Hải Dương.
Vào ngày 28 tháng 6 vừa qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt giam các đối tượng có liên quan về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 1 giờ ngày 28 tháng 6, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Phòng Cảnh sát Cơ động và Công an thành phố Hải Dương.
Đã đồng loạt đột kích hai quán là quán bar Ruby One tại khu 6 phường Nhị Châu và quán karaoke VKT trên đường Thanh Niên, phường Quang Trung.
Và tại đây, lực lượng chức năng đã phát hiện 114 người.
Tại 9 phòng hát của hai quán, thu giữ tại hiện trường nhiều đĩa xứ, ống hút, các gói tinh thể màu trắng và một số viên nén màu hồng.
Các đối tượng khai nhận là ma túy estaci và kentamin được mua từ nhân viên trong quán.
Qua test nhanh phát hiện có 99 người đã dương tính với ma túy.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt giam 5 đối tượng.
Tạm giữ hình sự, chuyển công an thành phố Hải Dương 4 đối tượng để xử lý theo thẩm quyền.
Một nhóm đối tượng chuyên lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng xã hội Facebook vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An triệt phá.
Theo điều tra ban đầu, nhóm đối tượng này đã lừa đảo chiếm đoạt hơn 20 tỷ đồng.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Đỗ Thiên Hưng, Võ Minh Tình, Võ Văn Mỹ, Đoạn Vũ Trường và Vũ Quốc Bá.
Tất cả đều cùng chú tại huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Từ cuối năm 2019 đến nay, với vai trò cầm đầu, Đỗ Thiên Hưng cùng nhóm của mình đã trực tiếp.
Tạo các Facebook ảo rồi chiếm đoạt quyền sử dụng Facebook của nạn nhân.
Sau đó tiến hành nhắn tin cho bạn bè, người thân của nạn nhân để vay mượn và nhờ gửi tiền.
Bằng nhiều thủ đoạn, các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt trên 20 tỷ đồng của nhiều nạn nhân.
Trung bình một ngày, các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt từ vài chục triệu cho đến hàng trăm triệu đồng.
Theo nhận định của cơ quan điều tra, đây là ổ nhóm tội phạm có tổ chức chuyên nghiệp, địa bàn hoạt động rộng.
Với nhiều phương thức thủ đoạn hết sức tinh vi.
Mặc dù đã bị xử lý hành chính về hành vi đánh bạc, nhưng đối tượng Danh Rãnh Em, 39 tuổi.
Ngụ tại xã Vĩnh Thắng, huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang lại tái phạm hành vi.
Mới đây Rãnh Em lại tiếp tục tổ chức đá gà ăn tiền tại địa phương thì đã bị cơ quan công an bắt quả tang.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an huyện Gò Quao đã hoàn tất hồ sơ chuyển viện kiểm sát.
Đề nghị truy tố Rãnh Em về tội đánh bạc.
Trước đó vào trưa ngày 6 tháng 3, lực lượng công an huyện Gò Quao đã bắt quả tang Rãnh Em.
Đang tổ chức cho hàng chục người tham gia đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn tiền.
Tại ấp Vĩnh Tân, xã Vĩnh Thắng, huyện Gò Quao.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ 25 đối tượng, 6 con gà trống, gần 60 triệu đồng.
Và nhiều dụng cụ phương tiện phục vụ cho hành vi đánh bạc.
Theo kết quả điều tra, Rãnh Em đã có tiền sự về hành vi đánh bạc, chưa được xóa án tích.
Và là đối tượng thường xuyên lén lút tổ chức đá gà ăn tiền tại địa phương.
Tính đến 18 giờ ngày hôm nay ngày 2 tháng 7, Việt Nam đã trải qua 77 ngày liên tiếp.
Không có ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Số ca nhiễm virus SARS-CoV-2 tại nước ta là 350.
Theo Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, hiện nay có 13.085 người có tiếp xúc gần.
Và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe cách ly.
việt nam có tổng cộng hai trăm mười năm
215 ca nhiễm covid mười chín được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cũng cho biết.
Cho đến thời điểm này, có 340 trên 355 bệnh nhân COVID-19 đã được công bố khỏi bệnh, chiếm 95,4%.
49 trên 50 bệnh nhân mang quốc tịch nước ngoài được Việt Nam điều trị khỏi bệnh.
Chỉ còn bệnh nhân người Anh, bệnh nhân số 91 là phi công đang được điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Trong số đó có 3 bệnh nhân âm tính 2 lần trở lên.
cả nước hiện nay còn mười hai bệnh nhân
trong số đó có ba bệnh nhân dương tính với covid mười chín
Và thông tin này cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 20 h của truyền hình Công an Nhân dân.